Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Xây dựng, Học viện Cán bộ Quản lý Xây dựng và Đô thị đã tổ chức khóa đào tạo.
Nâng cao năng lực về quản lý xây dựng và phát triển đô thị theo đề án 1961 cho các học viên là.
Chủ tịch, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân các thành phố, thị xã trực thuộc tỉnh và cán bộ quy hoạch cho chức danh này trên cả nước.
Khóa học diễn ra trong 4 ngày, các học viên được các chuyên gia của Bộ Xây dựng cung cấp các kiến thức mới.
Về quản lý quy hoạch, kiến trúc đô thị, quản lý hạ tầng kỹ thuật, quản lý rủi ro thiên tai.
Kỹ năng triển khai quản lý phát triển đô thị theo quy hoạch được duyệt, nguồn lực và vốn cho phát triển đô thị.
Theo quy hoạch, quản lý đất đai, nhà ở và thị trường bất động sản, trao đổi kinh nghiệm quản lý phát triển đô thị.
Qua đó giúp lãnh đạo các tỉnh hạn chế những sai phạm trong xây dựng, nâng cao nhận thức, năng lực quản lý.
Điều hành xây dựng phát triển đô thị Việt Nam, tạo sự thống nhất và đồng đều của công tác này trên cả nước.
Đề án đã đáp ứng được tính cấp thiết và khẳng định chủ trương đúng đắn của Đảng và Nhà nước ta.